Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 76 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ vào sáng ngày hôm nay.
Đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Nhà nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa.
Dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Đường Bắc Sơn, thành phố Hà Nội và đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự lễ dâng hương tưởng niệm có các ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương Trương Thị Mai.
Cùng dự có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư, nguyên Chủ tịch nước, nguyên Chủ tịch Quốc hội.
Các đồng chí lão thành cách mạng và lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể trung ương.
Trong không khí trang nghiêm thành kính, các đại biểu đã nghiêng mình tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc.
Đã hiến dâng cả máu xương, anh dũng kiên cường, chiến đấu hy sinh vì sự nghiệp.
Đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước vì chủ nghĩa xã hội và nghĩa vụ quốc tế cao cả.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Quốc hội, Nhà nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đoàn đại biểu thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn với công lao to lớn của người.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc ta.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".

Đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn trước những công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc Việt Nam nói chung.
Với lực lượng công an nhân dân nói riêng, nguyện phấn đấu đi theo con đường.
Mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn.
Phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng, lá chắn thép vững vàng trong đấu tranh.
Với các loại tội phạm, đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".